Chiều nay 20 tháng 1, Tổ tư vấn Kinh tế của Thủ tướng Chính phủ đã tổ chức họp tổng kết năm hai nghìn mười chín.
Và triển khai nhiệm vụ năm 2020, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì cuộc họp.
Thủ tướng mong muốn từng thành viên trong tổ tư vấn cần phát biểu thẳng thắn.
Đưa ra ý kiến phát huy được trí tuệ của các chuyên gia đến năm 2020 giải quyết vấn đề.
Chưa giàu đã già, có giải pháp để tăng trưởng nhanh, thoát bẫy thu nhập trung bình. Năm 2019, Tổ tư vấn Kinh tế của Thủ tướng đã hoàn thành nghiên cứu cùng Ngân hàng Thế giới, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam về mô hình tăng trưởng mới dựa trên đổi mới sáng tạo, tư vấn với Thủ tướng về các giải pháp ổn định kinh.
thủ tướng nguyễn xuân phúc chủ trì cuộc họp
Phát biểu mở đầu phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao nhiều ý kiến.
Đóng góp tâm huyết, xác đáng của các thành viên tổ tư vấn.
Thủ tướng mong muốn tổ tư vấn kinh tế cần làm việc tốt hơn để phát huy trí tuệ.
Đóng góp trí tuệ cho chính phủ.
Về trung hạn, đóng góp ý kiến về công tác chỉ đạo năm 2020 để hoàn thành các nhiệm vụ.
Mà Đảng, Quốc hội giao phó, chính phủ tốt hơn, cao hơn trong bối cảnh nền kinh tế.
Đã tăng trưởng cao hơn trước.
Thủ tướng cho rằng chúng ta phải bảo đảm mức tăng trưởng cao để hiện thực hóa khát vọng.
Phát triển của đất nước trong bối cảnh gặp nhiều khó khăn và thách thức.
Do vậy, Thủ tướng mong muốn từng thành viên cần phát biểu thẳng thắn.
Đưa ra ý kiến phát huy được trí tuệ của các chuyên gia để năm 2020 giải quyết vấn đề.
Chưa giàu đã già, có giải pháp để tăng trưởng nhanh, thoát bẫy thu nhập trung bình.
Đạt tốc độ phát triển cao hơn, có sức chống chịu với tác động bên ngoài.
Nhằm phát triển kinh tế xã hội một cách bền vững.